Ngày 2 tháng 1, lễ trao giải báo chí toàn quốc về phòng chống tham nhũng, lãng phí đã diễn ra tại Hà Nội.
Ngay trong năm đầu tiên phát động với hơn 1.000 tác phẩm gửi về tham dự giải.
Đã thể hiện rõ sự quan tâm cũng như vai trò của báo chí trong cuộc đấu tranh với tham nhũng lãng phí hiện nay.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới dự và phát biểu tại lễ trao giải.
Dự lễ trao giải có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội cùng đông đảo các tác giả đoạt giải.
Cuộc đại phẫu những khối u nghìn tỷ, chống được chạy sẽ thành công, lãng phí mua sắm trang thiết bị y tế.
Những vụ án tai tiếng ở Đồng Nai, Thuốc nào trị bệnh bổ nhiệm thần tốc. 31 tác phẩm ở các loại hình báo in.
Báo điện tử, phát thanh và truyền hình.
Được trao giải tại giải báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tổ chức lần thứ nhất năm nay.
Là những minh chứng rõ nhất cho việc báo chí đã trở thành một trong những lực lượng đi đầu tham gia vào cuộc đấu tranh chống tiêu cực, tham nhũng.
Báo chí thì với cái chức năng phát hiện cũng như là đi điều tra thì bản thân như là với cái loạt bài của giải phẫu những khối u nghìn tỷ.
Thì sau khi loạt bài này đăng tải thì cũng rất là được bạn đọc rất là đón nhận.
Và thực sự là họ cũng mong muốn.
Khắc khoải trông đợi là chính phủ sẽ tìm ra những cái giải pháp để xử lý dứt điểm các cái dự án này.
Thực sự là một khi mà các cái dự án thua lỗ nghìn tỷ của Bộ Công Thương mà không được giải quyết xử lý một cách dứt điểm.
Thì nhà nước vẫn phải gánh chịu những cái khoản thua lỗ nghìn tỷ và đây là sự thất thoát lãng phí lớn tài sản của nhà nước.
Việc báo Nhân dân cũng như các báo khác mà khi mà tham gia cái công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng này.
Thì cũng sẽ đem lại những cái hiệu quả xã hội.
Một trong những điều mà các cơ quan báo chí, các nhà báo mong muốn đó là những vụ việc tham nhũng tiêu cực khi được báo chí đăng tải.
Được các cơ quan chức năng kịp thời kiểm tra, thanh tra, xác định đúng sai, xử lý nghiêm minh những tập thể, cá nhân có sai phạm.
Công khai kết quả kiểm tra thanh tra trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Không để những thông tin phản ánh trung thực của báo chí phát hiện rơi vào im lặng quên lãng.
Loạt bài này sang thiết bị y tế đắp chiếu này cũng như là những cái loạt bài khác của báo VnExpress chúng tôi.
Chúng tôi luôn mong muốn được rằng bài viết đăng tải được, thứ nhất là được đến được với đông đảo bạn đọc.
Thứ hai là có thể nhận được những cái phản hồi, những cái động thái từ phía chính quyền để có thể làm rõ hơn những cái nội dung mà chúng tôi đã phản ánh trong bài báo.
Như vậy thì tôi nghĩ rằng là việc những cái hiệu quả của tin bài đấy mới thực sự là đáp ứng được lòng mong mỏi của những người viết như chúng tôi.
Chứ chúng tôi cũng không bao giờ muốn được rằng khi bài đăng lên mà nó rơi bõm vào không trung và không có ai để ý đến bài viết như vậy.
Tại buổi lễ trao giải, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã nhấn mạnh cần phát huy hơn nữa vai trò và trách nhiệm của báo chí.
Đặc biệt coi trọng tính khách quan, chân thực, tính chuyên nghiệp, đề cao trách nhiệm xã hội, nghĩa vụ công dân và đạo đức nghề nghiệp của đội ngũ những người làm báo.
Trong việc phát hiện, đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, sự suy thoái về chính trị, tư tưởng, đạo đức, lối sống và những biểu hiện tiêu cực khác trong đời sống xã hội.